Là nơi có địa hình cao kèm theo sương mù bao phủ quanh năm nên nhiệt độ tại khu du lịch quốc gia Sapa tỉnh Lào Cai luôn thấp hơn so với các địa phương khác.
Sáng nay, nhiệt độ đo được tại đây chỉ còn 19 độ C, thấp hơn khu vực thành phố Lào Cai gần 10 độ C.
Do nhiệt độ xuống thấp nên người dân địa phương và khách du lịch đang có mặt tại khu du lịch quốc gia Sapa khá bất ngờ vì rét lạnh.
Trời rét kèm theo sương mù khiến nhiều du khách đến từ các tỉnh miền Trung và phía Nam phải mua áo, giày chống rét, nhưng tỏ ra rất hào hứng, thích thú với thời tiết như mùa đông này.
Theo Đài khí tượng Thủy văn Lào Cai, do địa hình Sapa cao hơn so với các địa phương khác nên mất nhiệt nhanh, đặc biệt vào ban đêm, nhiệt độ giảm chỉ còn khoảng 18 độ C.
Mức nhiệt này thấp hơn gần 10 độ C so với các địa phương khác trong tỉnh.
Đây là thời tiết lý tưởng để du khách đến tham quan, trải nghiệm các hoạt động du lịch tại Sapa.
Tuy nhiên, các cơ quan chức năng cũng khuyến cáo người dân và du khách nên trang bị quần áo ấm và các vật dụng khác khi đến với Sapa.